Tối 26 tháng 12, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế đã tổ chức lễ đón và trao quà tặng cho vị khách thứ 2,5 triệu đến tham quan khu di sản Huế trong năm 2016.
Vị khách may mắn thứ 2,5 triệu của năm 2016 đến khu di sản Huế là bà Pfister Nenda và người đi cùng là ông Grieber Roland, quốc tịch Thụy Sĩ, được nhận phần thưởng trị giá 50 triệu đồng, trong đó có một ngày đêm lưu trú tại phòng VIP khách sạn Sài Gòn Morin Huế.
Với việc cán đích con số 2,5 triệu lượt du khách đến tham quan di sản Cố đô Huế, Trung tâm Bảo tồn Di sản Cố đô Huế đã đạt doanh thu tiền vé trên 260 tỷ đồng trong năm 2016, vượt xấp xỉ 60 tỷ so với năm 2015, đạt 131% kế hoạch cả năm.
Năm 2016, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế đã triển khai 3 đợt kích cầu du lịch tại di sản Huế nhằm đưa giá trị di sản Huế đến gần hơn với du khách và cộng đồng, trở thành điểm đến đặc trưng và nổi bật của khu vực miền Trung và cả nước.
Thu hút nhiều hơn nữa lượng khách du lịch đến với Huế.
Dịp này, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế cũng đã tổ chức tuần lễ vàng kích cầu du lịch di sản Cố đô Huế lần thứ tư trong năm.